Mưa lớn trên địa bàn huyện Mèo Vạc, tỉnh Hà Giang đã gây ra lũ ống.
Làm ngập lụt nhiều nhà cửa và tài sản hoa màu của người dân.
Mưa lớn đã làm hơn 100 nhà dân bị ngập nước, tàn phá 4 hectare hoa màu.
Cuốn trôi và gây hư hỏng xe cộ của người dân.
Theo thông tin từ Đài khí tượng Thủy văn tỉnh Hà Giang, từ ngày 12 đến ngày 14 tháng 9.
Các huyện Quang Bình, Xín Mần, Yên Minh, Mèo Vạc tiếp tục có mưa to, cảnh báo lũ quét, sạt lở đất.
Người dân và các cấp chính quyền phải chủ động ứng phó với thiên tai, tránh thiệt hại về người và tài sản.